Phòng Quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh phối hợp với công an xã Hưng Đạo, thành phố Cao Bằng.
Vừa phát hiện 7 công dân từ các địa phương khác đến tỉnh Cao Bằng để xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Trong đó có hai công dân quê ở huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk và 5 công dân quê ở huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu.
Các công dân này khai nhận đến tỉnh Cao Bằng để xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc lao động làm thuê.
Lực lượng chức năng đã tuyên truyền giải thích rõ các nội dung liên quan đến công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Đồng thời, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh đã yêu cầu các công dân nói trên viết cam kết.
Không xuất cảnh trái phép và yêu cầu quay trở về địa phương nơi cư trú.